Trong các ngày từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 7 tháng 4, đoàn đại biểu cấp cao Đảng, chính quyền tỉnh Khăm Muộn.
Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào sang thăm và làm việc tại tỉnh Quảng Bình.
Sáng ngày 6 tháng 4, đoàn đại biểu hai tỉnh tổ chức buổi hội đàm và ký kết biên bản hợp tác.
Tại buổi hội đàm, hai bên đã thông báo cho nhau tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Quốc phòng an ninh, công tác xây dựng Đảng, chính quyền, mặt trận và đoàn thể của mỗi tỉnh.
Năm 2018, hai tỉnh Quảng Bình và Khăm Muộn tiếp tục tăng cường hợp tác trong phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng.
Theo đó, hai tỉnh ban hành các chính sách ưu đãi nhằm khuyến khích đầu tư sản xuất, thương mại và du lịch giữa các doanh nghiệp hai tỉnh.
Đẩy mạnh hợp tác bảo tồn và phát huy các giá trị đa dạng sinh học khu vực di sản thiên nhiên thế giới.
Vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng và khu bảo tồn đa dạng sinh học Hin Nậm Nô.
Tiếp nhận bồi dưỡng nghiệp vụ cho các cán bộ đào tạo sinh viên tỉnh Khăm Muộn.
Chủ động phòng chống các loại tội phạm trên biên giới, hỗ trợ công tác tìm kiếm quy tập mộ liệt sĩ Việt Nam hy sinh tại Lào.